Thưa quý vị, Bắc Bộ, sáng sớm ngày hôm nay thì vẫn còn mưa nhỏ, sau đó thì trời sẽ khô ráo, nắng đẹp, nhiệt độ sẽ từ 26 đến 29 độ C.
Tại miền Trung thời tiết cũng khá lý tưởng, ngày nắng, đêm không mưa, nhiệt độ không vượt quá 29 độ C.
Còn riêng tại Nam Bộ còn xuất hiện mưa cục bộ, cảnh báo trong cơn mưa sẽ kèm như là rông lốc, sấm sét, nhiệt độ khá oi nóng từ 31 đến 33 độ C.
Và đó là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết của cả ba miền.

hẹn gặp lại
hẹn gặp lại